Những ý kiến đóng góp và phản ánh kịp thời các kiến nghị của các cử tri tại địa bàn các tỉnh Tây Nguyên.
Nhằm nâng cao chất lượng hiệu quả các mặt công tác công an.
Nhất là trong việc chỉ đạo giải quyết những vấn đề quan trọng.
Có ý nghĩa thiết thực đối với sự ổn định về an ninh trật tự nói chung.
Sự phát triển bền vững của Tây Nguyên nói riêng.
Đó là khẳng định của Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Tại buổi gặp mặt đại biểu Quốc hội các tỉnh Tây Nguyên.
Dự kỳ họp thứ tư Quốc hội khóa 15 chiều ngày 3 tháng 11 vừa qua tại thủ đô Hà Nội.
Bộ trưởng Tô Lâm mong muốn đại biểu Quốc hội các tỉnh Tây Nguyên.
Tiếp tục nêu cao tinh thần trách nhiệm tham gia các hoạt động của Quốc hội.
Các cơ quan của Quốc hội, nhất là tham gia đóng góp xây dựng các dự án luật.
Liên quan đến công tác công an.